hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó, vào ngày 10 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với đối tượng Trần Trung Hùng về các tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào tháng 7 năm 2016, Công an thành phố Kon Tum nhận được tin báo của vợ chồng ông Nguyễn Văn S, trú tại phường Trường Trinh, thành phố Kon Tum.
Tố cáo việc con trai bị một số đối tượng bắt cóc và ép buộc phải tự chặt ngón tay út bên tay trái của mình.
Quá trình điều tra, công an thành phố Con Tum xác định Trần Trung Hùng là đối tượng chính đã cùng đồng bọn gây ra vụ việc trên.
Nên tiến hành truy bắt đối tượng để xử lý theo pháp luật.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum đã bắt giữ 4 đối tượng là Trần Quốc Hưng, 27 tuổi.
Nguyễn Văn Chứ, 28 tuổi, Trần Văn Hoài Tuấn, 29 tuổi và Huỳnh Tuấn Cường, 24 tuổi.
Cùng ở thành phố Con Tum liên quan đến hành vi che giấu giúp đỡ Trần Trung Hùng trốn thoát.
Hiện đối tượng đã được di lý về cơ quan công an để tiếp tục làm rõ.